Còn tại tỉnh Lào Cai, công an thị xã Sapa vừa kiểm tra phát hiện một vườn cây thuốc phiện, bắt giữ một đối tượng cùng 753 cây thuốc phiện.
Vào ngày 14 tháng 3, Công an phường Hàm Rồng kiểm tra tại vườn cạnh nhà của ông Má A Páo, phát hiện ông này đang trồng các cây thuốc phiện.
Tổ công tác tiến hành mời người chứng kiến lập biên bản bắt người phạm tội quả tang đối với Má A Páo về hành vi trồng cây thuốc phiện.
Sau khi kiểm đếm, công an phường Hàm Rồng tiến hành thu giữ số cây thuốc viện nêu trên.
Đồng thời phối hợp bàn giao cho đội điều tra tổng hợp công an thị xã Sapa để tiếp tục điều tra làm rõ và xử lý theo quy định của pháp luật.